Thế chỗ cho tp hcm tại vị trí dẫn đầu cả nước về số ca nhiễm mới ghi nhận trong ngày là Hà Nội.
Thành phố Hà Nội công bố cấp độ dịch toàn thành phố vẫn ở cấp độ 2, tuy nhiên số lượng các quận và xã phường.
Ở cấp độ 3 đã tăng nhiều hơn so với tuần trước.
Thành phố hiện có 8 quận ở cấp độ 3, nguy cơ cao vùng cam, gồm có Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng.
Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ.
Quận huyện ở cấp độ 2, cả thành phố chỉ còn duy nhất huyện Phúc Thọ ở cấp độ 1.
Vậy thành phố Hà Nội sẽ ứng phó như thế nào trước tình hình dịch bệnh phức tạp hiện nay?
Về vấn đề này, bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Chúng tôi kịp thời điều chỉnh các biện pháp hành chính phù hợp như có thể xem xét dừng.
Hạn chế các hoạt động tập trung đông người, các hoạt động lễ hội tôn giáo v v.
Trong quá trình phòng chống dịch, quan trọng nhất là phải nghiêm khắc với các hành vi vi phạm công tác phòng chống dịch.
Thành phố cũng đã phân cấp đến các quận huyện để đánh giá cấp độ dịch.
Chủ động thực hiện áp dụng các biện pháp hành chính phù hợp với cấp độ dịch.
Nhằm thực hiện mục tiêu đảm bảo sức khỏe tính mạng cho người dân, để người dân đón Tết an toàn và trọn vẹn.
Số ca mắc tại Hà Nội tăng nhanh và suốt một tuần qua, Hà Nội đứng đầu cả nước về số ca mắc mới trong ngày.
Lý giải về điều này, bà Trần Nhị Hạ cho rằng.
Hà Nội là đô thị lớn, mật độ dân cư cao, giao thương đi lại di biến động của người dân từ Hà Nội.
Với các tỉnh cũng như từ các tỉnh đến Hà Nội rất phức tạp.
Hà Nội cũng là thành phố có nhiều đơn vị sản xuất, kinh doanh, nhiều khu công nghiệp.
Hơn nữa, số người nhập cảnh vào Hà Nội trong thời gian qua tăng cao.
Ngoài hệ thống cơ sở xét nghiệm, người dân Hà Nội cũng có thể tự xét nghiệm bằng test nhanh.
Và thông báo với chính quyền địa phương, y tế cơ sở xác nhận và quản lý tại địa bàn.
Cũng là lý do số ca nhiễm tăng cao trong những ngày gần đây.
Ngoài ra, tâm lý chủ quan của một bộ phận người dân đã tiêm chủng vaccine.
Chúng tôi cho rằng Hà Nội thực hiện rất nghiêm túc chủ trương thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Mặc dù số ca mắc của Hà Nội tăng cao trong những ngày gần đây.
Nhưng quan trọng nhất là Hà Nội vẫn chủ động kiểm soát dịch.
Theo thông tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội.
Sau khi xác định dịch ở cấp độ 3 vùng cam, các quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Tây Hồ của Hà Nội.
Đã điều chỉnh các biện pháp hành chính, cấm nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống phục vụ tại chỗ.
Thông tin chi tiết về quy định mới, xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Theo đó, từ 12 h ngày 26 tháng 12, Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ yêu cầu các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống giải khát.
Chỉ được phép bán hàng mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Quận Tây Hồ cũng cấm hoạt động kinh doanh buôn bán tại các chợ cóc, chợ tạm.
Tạm dừng hoạt động đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Có nguy cơ lây nhiễm cao như cơ sở làm đẹp, trừ dịch vụ cắt tóc uốn tóc, khu vui chơi giải trí.
Quán bar, karaoke, kể cả karaoke loa kéo, quán hát cho nhau nghe, game, massage, phố đi bộ.
Bên cạnh đó, quận Tây Hồ cũng không cho phép tổ chức các hoạt động hội họp.
Sự kiện tập trung trên 20 người trong một phòng, không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở.
Trường học, bệnh viện.
Yêu cầu những người tham gia phải được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ. Tuân thủ nghiêm ngặt 5K, cài đặt và quét mã QR. Dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo, hoạt.
Có tập trung từ 20 người trở lên tại các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng, thờ tự, dừng tất cả các hoạt động văn hóa, thể thao, giải trí tại các địa điểm công cộng. Các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh trên địa bàn được khuyến cáo hạn chế tiếp khách.
Làm việc trực tiếp tại đơn vị, tăng cường hoạt động làm việc trực tuyến.
Chính quyền sở tại cũng khuyến cáo người dân không ra khỏi nhà.
Khi không cần thiết. Trong trường hợp ra khỏi nhà, người dân cần tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch, bắt buộc đeo khẩu trang.